Liên quan đến vụ nam thanh niên nghi gây ra vụ cướp giật tiệm vàng Kim Việt ở ngã tư Trần Cao Vân, Phan Chu Trinh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã xác định được danh tính đối tượng này.
Theo đó, thanh niên này là Trần Bá Sơn, 23 tuổi, chú thôn Tân Phú, xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ.
Qua lấy lời khai ban đầu, Trần Bá Sơn khai có ý định vào cướp tiệm vàng nhưng bị chống trả nên bỏ chạy.
Ngoài ra, lúc gây ra vụ việc này, Trần Bá Sơn có biểu hiện bị ngáo đá.
Trước đó khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 8, một người đàn ông bịt mặt, mặc áo thun, quần jean, chạy xe máy và không đội mũ bảo hiểm đến tiệm vàng Kim Việt.
Tại đây, đối tượng lớn tiếng uy hiếp những người trong tiệm rồi dùng búa đập liên tiếp vào các tủ chứa vàng.
Chứng kiến sự hung hãn của đối tượng, ba người trong tiệm vàng dùng ghế và các vật dụng chống trả quyết liệt.
Nhiều khách hốt hoảng tháo chạy ra ngoài.
Sau khi đập phá, người đàn ông vứt lại chiếc búa ở hiện trường rồi lên xe bỏ chạy.
Hiện đối tượng đang bị tạm giữ để phục vụ cho công tác điều tra.